Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Thu Hà trú tại đường Bà Triệu, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thu Hà cho khách vay với hình thức là bốc bắt họ và thu lãi theo ngày.
Khi khách vay bắt họ 10 triệu đồng, thực tế khách được cầm về 8 triệu đồng, Hà thu tiền lãi ngay thời điểm vay là 2 triệu đồng.
Trong vòng 50 ngày khách sẽ phải thanh toán hết tiền vay.
Với thủ đoạn trên, từ đầu năm 2017 đến nay, Nguyễn Thu Hà đã cho nhiều người vay tiền với mức lãi suất là từ 146% một năm đến 182,5% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.